Ngành lúa gạo sẽ không đặt nặng về số lượng mà chú trọng đến chất lượng.
Các chuyên gia nhận định đây là hướng đi phù hợp với xu thế toàn cầu.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là cần cải tổ chất lượng bằng cách nào trong điều kiện ngành lúa gạo trong nước còn nhiều tồn tại, bất cập?
Chương trình hôm nay xin giới thiệu phần còn lại của bài.
Xây dựng giá trị thương hiệu hạt gạo Việt Nam do nhóm phóng viên cơ quan thường trú báo Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Để chủ động thu hút gắn kết với doanh nghiệp.
Nông dân đồng bằng sông Cửu Long đã mạnh dạn hướng đến chất lượng sản phẩm gạo sạch.
Thông qua việc ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật theo hướng sinh học.
Tại tỉnh Đồng Tháp, chiến lược sản xuất lúa hữu cơ đang là hướng đi bền vững.
Giúp nông dân giải quyết bài toán về giá thành sản phẩm, tăng thêm thu nhập, ổn định cuộc sống.
Hiện nay tỉnh đã phát triển được gần 400 hectare mô hình sản xuất lúa sạch gắn với tiêu thụ.
Tập trung trồng nhiều nhất ở huyện Tam Nông, Tháp Mười và một số cơ sở tư nhân của anh Võ Văn Tiếng.
Ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự.
Với hướng đi này, ba hợp tác xã Phú Thọ, Tân Cường, huyện Tam Nông, Mỹ Đông 2, huyện Tháp Mười.
Sản xuất hơn 300 hectare lúa sạch gắn với tiêu thụ.
Hai loại giống lúa chủ lực được chọn là RVT và Thiên Ưu 8, sản xuất theo quy trình VietGAP.
Từ khâu trang phẳng mặt ruộng bằng tia laser.
Đến khâu sử dụng phân bón hữu cơ và thuốc bảo vệ thực vật sinh học.
Sau khi thu hoạch, năng suất bình quân đạt hơn 6,5 tấn một hectare.
Giảm giá thành sản xuất hơn 2 triệu đồng một hectare.
Lợi nhuận cao hơn so với làm ngoài mô hình hơn 13 triệu đồng một hectare.
Theo Giám đốc Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Tân Cường Nguyễn Văn Trãi.
Hiện nay, hợp tác xã đang tiếp tục nhân rộng diện tích trồng lúa hữu cơ.
Và xây dựng một nhà máy xay sát chế biến gạo đạt chuẩn haccp.
Chế biến ra ba sản phẩm gạo sạch có tên thương hiệu độc quyền là.
Gạo hoa sen, đài sen và hương sen.
Bước đầu, hợp tác xã thu mua lúa sạch của các thành viên hợp tác xã cao hơn thị trường là.
đồng một kg.
Nông dân Võ Văn Tiếng cho biết, lúc đầu anh sản xuất vụ đông xuân.
Với diện tích 2 hectare sản xuất lúa nàng hoa chín, đến nay tăng lên 40 hectare.
Anh chỉ sử dụng phân hữu cơ, áp dụng các biện pháp sinh học.
Sử dụng thiên địch của rầy là cá, chờ khi rầy nâu đẻ là bơm nước vào cho ngập cây lúa.
Khi trứng bám vào cây lúa sẽ bị ung, trứng không nở được, giúp cây lúa phát triển tốt.
Qua hai mùa vụ đông xuân và hè thu, anh lãi hơn 46 triệu đồng một hectare.
Hiện sản phẩm của anh Tiếng sản xuất được đăng ký nhãn hiệu gạo an toàn Tâm Việt.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn Cỏ May hỗ trợ đóng gói sản phẩm theo tiêu chuẩn HACCP.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã An Nhơn Dương Văn Huyện.
Hiện tại, địa phương đã hỗ trợ thành lập 7 tổ hợp tác sản xuất lúa sạch với tổng diện tích hơn 100 hectare.
Diện tích còn lại hơn 830 hectare, chính quyền xã sẽ tiếp tục vận động nông dân tham gia vào tổ hợp tác sản xuất lúa sạch.
Ký hợp đồng tiêu thụ với doanh nghiệp.
Mới đây, 7 tổ hợp tác trên địa bàn xã An Nhơn được liên kết lại thành lập hợp tác xã lúa tôm Thạnh Phú.
Nhằm tạo thuận lợi hơn trong việc liên kết sản xuất lúa sạch, ký hợp đồng bao tiêu.
Giám đốc Hợp tác xã Lúa Tôm Thạnh Phú Trịnh Văn Lạng cho biết.
Tổng diện tích lúa kết hợp nuôi tôm của hợp tác xã là 106 hectare, với năng suất khoảng 530 tấn lúa sạch một năm.
Người dân sản xuất theo quy trình lúa sạch kết hợp nuôi tôm, bảo đảm chất lượng, giá cao hơn và giữ mức ổn định.
Trung bình, nông dân thu lợi nhuận từ 70 đến 100 triệu đồng trên một hectare từ lúa và tôm.
Thời gian tới, hợp tác xã xin chủ trương để xây dựng nhà máy xay sát, phơi sấy và đóng gói, giảm bớt khâu trung gian để cung ứng gạo sạch ra thị trường.
Theo trưởng phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện Thạnh Phú, Nguyễn Văn Hải.
Toàn thể các hộ dân có canh tác lúa mùa trong ao tôm với tổng diện tích khoảng 6.000 hectare thuộc tiểu vùng 3 với 9 xã trên địa bàn huyện.
Đến nay, đã thành lập một hợp tác xã, 29 tổ hợp tác sản xuất lúa sạch, kết hợp nuôi tôm trong ruộng lúa và ký hợp đồng bao tiêu với doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Định hướng trong thời gian tới sẽ sản xuất gạo sạch từ sản phẩm lúa sạch để nâng cao chuỗi giá trị, giúp nông dân làm giàu trên cánh đồng của mình.
Thực tế chứng minh, khi đã tạo dựng được thương hiệu, nhiều công ty kinh doanh, chế biến gạo đã đến huyện Thạnh Phú ký hợp đồng bao tiêu sản phẩm lúa sạch của nông dân như.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tấn Vương, An Giang, Công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng gia Nhật Quang, Long An, Công ty trách nhiệm hữu hạn phân bón hữu cơ Greenfield, phân hữu cơ Liêu Thái.
Công ty phân bón Bình Điền, Công ty lương thực Bến Tre. Phó Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn phân bón hữu cơ Greenfield Trần Anh Hòa cam.
Vụ lúa 2017-2018, công ty đã ký hợp đồng bao tiêu sản phẩm lúa sạch tại huyện Thạnh Phú với diện tích hơn 100 hectare.
Hectare đang sản xuất theo quy trình lúa hữu cơ đạt tiêu chuẩn chất lượng quốc tế để xuất khẩu sang các thị trường khó tính như Mỹ và châu Âu.
Tất cả các tiêu chuẩn sản xuất lúa hữu cơ đều đạt và được công nhận vào tháng 10 năm 2015.
Khi nông dân tham gia chuỗi sản xuất lúa hữu cơ được công ty bao tiêu sản phẩm, giá cao hơn 50% so với giá thị trường.
Trước mắt, toàn bộ sản phẩm gạo hữu cơ sẽ cung ứng ở thị trường trong nước và khi có đơn hàng sẽ xuất khẩu.
Sắp tới, khi mở rộng diện tích, có sản lượng lớn, công ty sẽ chú trọng thị trường xuất khẩu gạo hữu cơ với những tiêu chuẩn nghiêm ngặt của quốc tế.
Theo các chuyên gia, gạo của các nước trên thế giới có thể giống nhau về tên gọi, hình thức, nhưng chắc chắn có sự khác biệt về đặc trưng.
Hạn chế lớn nhất của ngành lúa gạo Việt Nam kéo dài hàng chục năm qua là chưa tìm được đặc trưng của mình để xây dựng thương hiệu.
Đây chính là mắt xích yếu nhất.
Và cũng là nguyên nhân khiến gạo Việt Nam chưa có đặc điểm nổi bật để hấp dẫn người tiêu dùng thế giới.
Do đó nước ta chiếm 15% thị trường gạo xuất khẩu nhưng không quyết định được giá mà phụ thuộc hoàn toàn vào giá gạo thế giới.
Đề cập thị trường xuất khẩu gạo, giáo sư tiến sĩ Bùi Chí Bửu, nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp miền Nam nêu nghịch lý.
Trong khi giá gạo trong nước bán được bình quân 15 đồng một kg, tương đương 700 usd một tấn.
Thì khi xuất khẩu giá lại rất thấp, chỉ khoảng 400 usd một tấn.
Bởi vậy, chúng ta không nên đặt nặng về thị trường gạo vì một năm thị trường xuất khẩu gạo thế giới chỉ có 15 tỷ đô la Mỹ.
Thị trường xuất khẩu gạo rất hẹp, cung tăng một chút thì giá tụt xuống.
Để tăng chuỗi giá trị hạt gạo, trưởng phòng quản lý xuất khẩu gạo, Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương Trần Xuân Long đưa ra các nhóm giải pháp đó là.
Tổ chức lại sản xuất công nghệ sau thu hoạch, bảo quản xây dựng thương hiệu gạo Việt Nam.
tăng cường quan hệ hợp tác quốc tế và đầu tư với các tổ chức
Tư với các quốc gia và vùng lãnh thổ để phát triển thị trường xuất khẩu, hoàn thiện thể chế.
Nâng cao năng lực của thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo và hoàn thiện cơ sở hạ tầng, logistics thanh toán.
Tổng giám đốc Công ty Nông nghiệp Công nghệ cao Trung An Phạm Thái Bình cho rằng.
Xây dựng thương hiệu gạo Việt Nam có vai trò quan trọng nhất, bởi khi có thương hiệu sẽ có thị trường tiêu thụ chứ không cần phải đi xúc tiến hay tìm kiếm thị trường.
Nếu không có thương hiệu, dù nhà nước hỗ trợ cả nghìn tỷ đồng thì gạo Việt Nam vẫn không bán được hoặc bán với giá rất thấp.
Thực tế đã chứng minh, từ năm 2011 đến nay, kể từ khi có các thương nhân xây dựng vùng nguyên liệu, doanh nghiệp liên kết với nông dân, sản xuất tiêu thụ, xây dựng thương hiệu.
các nhà nhập khẩu gạo việt nam phải trả thêm từ năm mươi đến tám mươi đô la mỹ một tấn gạo đồng nhất

Và các năm sau, gạo đồng nhất thơm sạch của nước ta được nhiều nhà nhập khẩu gạo ở nhiều quốc gia đặt hàng. Ngay trong năm.
Năm 2017, nhiều nhà nhập khẩu gạo đặt hàng nhưng các doanh nghiệp Việt Nam không có hàng để bán.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thanh, thành phố Tân An, Long An, Đặng Văn Thanh kiến nghị.
Việt Nam chưa có cơ quan kiểm định chất lượng gạo ngang bằng quốc tế.
Nếu biết sản phẩm lúa của nông dân sản xuất đạt chất lượng cao, an toàn thực phẩm, đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Thì doanh nghiệp sẵn sàng thu mua giá cao hơn giá thị trường.
Nhà nước cần sớm thành lập cơ quan kiểm định chất lượng lúa gạo đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Để nâng cao giá trị hạt gạo trong tương lai.
Thực tế từ việc xuất khẩu gạo nhiều năm qua cho thấy.
Muốn xây dựng thương hiệu, gia tăng chuỗi giá trị hạt gạo.
Tăng thu nhập cho người trồng lúa không còn cách nào khác.
Phải chọn mô hình hợp tác hóa, hợp tác xã kiểu mới.
Hay nói cách khác là xây dựng từ vùng nguyên liệu.
Phải tập hợp những người sản xuất lại thành một.
Giáo sư tiến sĩ Bùi Chí Bửu đưa ra dẫn chứng.
Nhiều năm trước, chúng ta đã có thương hiệu gạo Giác Minh 85.
Nếp om 85 xuất khẩu sang Nhật Bản từ 200 đến 300 nghìn tấn mỗi năm.
Với giá không dưới 700 usd một tấn.
Khi số lượng xuất khẩu tăng lên khoảng 1 triệu tấn.
Thì phát hiện có dư lượng thuốc trừ sâu.
Kể từ đó, phía Nhật Bản quyết định ngừng mua.
Năm 2016, gạo xuất sang thị trường Hoa Kỳ cũng bị trả về.
Vì có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vượt mức cho phép.
Nguyên nhân là do chúng ta chưa xây dựng được vùng nguyên liệu an toàn.
Để tập hợp nông dân sản xuất theo một quy trình chặt chẽ.
Theo Giám đốc Sở Công Thương Long An Lê Minh Đức.
Trong sản xuất nông nghiệp, muốn phát triển bền vững.
Đòi hỏi phải có ba tiêu chuẩn đặc biệt.
Sản phẩm phải an toàn, có đầu mối giao nhận.
Sản phẩm phải có truy xuất nguồn gốc.
Sản xuất lúa hiện nay muốn tăng chất trước hết phải ứng dụng tiến bộ khoa học và sản xuất.
Bởi thực tế tại Long An, khi ứng dụng cơ giới hóa đồng bộ trên đồng ruộng.
Chi phí sản xuất giảm từ 2 đến 3 triệu đồng và năng suất tăng 0,5 tấn một hectare.
Ngoài ra phải sử dụng giống rõ nguồn gốc, chất lượng.
Tổ chức lại hệ thống phân phối, giảm bớt khâu trung gian.
Bằng cách liên kết từ sản xuất, tiêu thụ, chế biến.
Ông Phạm Thái Bình, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Nông nghiệp Công nghệ cao Trung An, thành phố Cần Thơ cho rằng.
Vùng nguyên liệu lúa sẽ quyết định hoàn toàn đến ngành gạo.
Kể cả chất lượng giá trị, thị trường tiêu thụ, nhất là thị trường xuất khẩu.
Phải có quy hoạch sản xuất cho từng loại lúa hàng hóa.
Phù hợp với thổ nhưỡng từng vùng miền.
Nâng cao chất lượng lúa gạo theo quy trình sản xuất sạch, hữu cơ.
Là nhà khoa học nhiều năm gắn bó với nông dân trồng lúa.
Phó hiệu trưởng trường Đại học Tiền Giang, tiến sĩ Lê Hữu Hải chia sẻ.
Nếu không có chính sách phù hợp.
Thì sản xuất lúa ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ không giữ vững được năng suất.
Thiếu lao động có kỹ thuật và sản xuất nhỏ lẻ.
Sẽ không đủ sức chống đỡ với tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu.
Để nông dân trồng lúa có cuộc sống tốt hơn.
Cần có chính sách mạnh dạn đầu tư cho vùng nông thôn, nhất là giao thông.
Đây là nền tảng quan trọng để giúp phát triển kinh tế.
Tạo điều kiện thuận lợi cho nông dân trồng lúa có nhiều cơ hội tìm thêm nguồn thu nhập khác.
Bên cạnh đó, thủy lợi cũng là lĩnh vực cần được đầu tư đồng bộ.
Để giúp nông dân có khả năng chống chịu với thiên tai, tránh thất thu.
Cần nhanh chóng thay đổi định mức hạn điền.
Vì hiện nay đang diễn ra sự phân hóa trong nội bộ nông dân trồng lúa theo hướng.
Người có kỹ thuật, có kinh nghiệm tốt, có vốn sản xuất.
Lợi nhuận ngày càng cao và đang tích lũy dần ruộng đất.
Ngược lại, nhóm nông dân thiếu vốn, thiếu kiến thức và hiện nay còn có tình trạng thiếu lao động.
Các vấn đề này dẫn đến sản xuất lúa không có lãi, chi phí sản xuất cao nhưng năng suất không cao.
Nếu duy trì lực lượng này trồng lúa thì kinh tế lúa gạo sẽ không tăng trưởng được.
Vì vậy, để sản xuất lúa gạo phát triển, cần thay đổi chính sách về hạn điền.
Hoặc có chủ trương khuyến khích nhóm nông dân thiếu vốn, thiếu kiến thức và thiếu lao động.
Cho những người có đủ năng lực hoặc doanh nghiệp thuê đất để sản xuất trên quy mô lớn.
Hiện nay ngành tài nguyên môi trường đã số hóa bản đồ giải thừa.
Đây là cơ sở quan trọng để tạo hành lang pháp lý cho nông dân yên tâm cho thuê đất.
Để tái cơ cấu từ vùng nguyên liệu trồng lúa, theo Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đến năm 2030, diện tích đất lúa cả nước cần giữ ít nhất là 3,2 triệu hectare.
Với diện tích gieo trồng 6 triệu hectare và năng suất bình quân 6 tấn trên 1 hectare.
Theo phương án giữ đất lúa ở mức tối thiểu cho an ninh lương thực, xuất khẩu gạo sẽ giảm dần.
Trường hợp xuất khẩu đem lại lợi ích, nếu giữ đất lúa 3,5 triệu hectare.
Khả năng xuất khẩu gạo đạt từ 4 đến 5 triệu tấn một năm.
Qua đó, xác định vùng chuyên canh lúa trọng điểm thuộc 8 tỉnh thành phố.
An Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang, Hậu Giang, Cần Thơ, Sóc Trăng, Tiền Giang, Long An.
Với sản lượng chiếm một nửa sản lượng lúa ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đây là vùng sản xuất lúa thuận lợi, bảo đảm hai vụ lúa năng suất cao.
Đối với vùng này, cần đầu tư tương xứng để hoàn thành đồng bộ cơ sở phục vụ sản xuất.
Sau thu hoạch, chế biến, thương mại, đạt cơ giới hóa toàn bộ, đạt sản xuất.
Theo phương thức tập thể liên kết liên doanh trên toàn bộ diện tích khoảng 800.000 hectare.
Trồng giống lúa chất lượng cao, đồng thời áp dụng các công nghệ tiên tiến, công nghệ cao trong chuỗi giá trị.
Ngoài ra, Cục Trồng trọt cũng xác định vùng lúa thơm đặc sản, lúa hữu cơ một vụ.
Luân canh lúa, tôm ở các tỉnh ven biển bán đảo Cà Mau.
Hiện có 150 hectare và có thể tăng lên 500 hectare để trồng lúa chất lượng cao.
Đi vào phân khúc thị trường gạo đặc sản có giá trị cao nhất trên thị trường thế giới. Quý vị và.